các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ma túy, thu giữ một bánh heroin. Vào sáng ngày 19 tháng 11, tại khu vực quốc lộ 279 thuộc địa phận xã Minh Lương, huyện Văn Bàn, Hàng A Cớ bị bắt quả tang đang vận chuyển trái phép một bánh heroin.
Tại cơ quan điều tra, Hảng A Cơ khai nhận vận chuyển thuê cho một người đàn ông không rõ tên tuổi.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đã vận động đối tượng Hàng A Khay là em trai ruột của Hàng A Cớ ra đầu thú về hành vi không tố giác tội phạm.
Công an huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang vừa khởi tố Nguyễn Văn Hiếu.
Trú tại huyện Tân Yên về tội tàng trữ, vận chuyển trái phép súng săn.
Trước đó vào tháng 10, Nguyễn Văn Hiếu bị phát hiện có hành vi tàng trữ 10 kiện hàng chứa các chi tiết, cụm chi tiết của súng săn hay còn gọi là súng PCP.
Sau đó, cơ quan công an tiếp tục phát hiện và vận động Hiếu tự nguyện giao nộp thêm 12 kiện hàng đang cất trong nhà có chứa các chi tiết, cụm chi tiết để lắp ráp súng PCP.
Qua làm việc, Hiếu khai nhận đã mua số hàng trên của người khác để bán.
Nhằm mục đích kiếm lời.
Một nhóm đối tượng đánh bạc vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Qua tin báo của quần chúng, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang 6 đối tượng đang đánh bài ăn tiền trên địa bàn khóm kinh tế phường Nhà Mát, thành phố Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ nhiều bộ bài tây đã qua sử dụng, 6 điện thoại di động, số tiền gần 40 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Một xe tải chở nhiều kiện hàng không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ vừa bị lực lượng phối hợp với công an thành phố Đà Nẵng phát hiện.
Cụ thể, tại km số 15 đường tránh Nam Hải Vân, tổ công tác đã dừng và kiểm tra xe ô tô tải do ông Trần Hữu Duyên, chú tỉnh Tiền Giang điều khiển, phát hiện trên xe có 187 bao hàng hóa gồm giày dép, quần áo, linh kiện điện tử, đồ gia dụng các loại.
Có in chữ và mang nhãn hiệu nước ngoài. Qua làm việc, ông Duyên khai nhận vận chuyển số hàng trên từ một người không rõ lai lịch từ Bình Dương ra Hà Nội, giao cho một công ty thương mại điện tử.
Toàn bộ số hàng hóa nêu trên đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ. Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi sáng nay.